Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, tính đến 18 giờ ngày hôm nay 30 tháng 9.
Cả nước không có ca nhiễm bệnh mới. Như vậy đến nay là ngày thứ 28 Việt Nam không ghi nhận ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 30 tháng 9, cả nước không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Trong ngày, cả nước có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong 1.094 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.010 ca.
Số ca còn đang điều trị là 49 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.954 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 272 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.792 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 4.890 người.